Hiệp định bảo hộ đầu tư giữa Việt Nam và EVIPA đánh dấu một bước phát triển quan trọng.
Trong quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Đồng thời mở ra cơ hội lớn cho Việt Nam thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Dù chưa tính được con số chính xác về FDI tăng thêm.
Tuy nhiên, kỳ vọng về đổi mới thể chế, cải thiện môi trường đầu tư do thực hiện hiệp định.
Sẽ tạo ra sức hấp dẫn lớn đối với các nhà đầu tư.
Và để hiểu rõ hơn về lợi ích của EVIPA mang lại.
Mời quý vị cùng đến với phần tổng hợp ngay sau đây.